Theo giờ Mỹ ngày 4 tháng 7, một trong những hoạt động chủ đạo của lễ kỷ niệm Ngày Quốc khánh của Mỹ năm 2020 là màn diễu hành bằng máy bay tại thủ đô Washington DC.
Tại bốn thành phố khác của Mỹ gồm Boston, New York, Philadelphia và Baltimore cũng có hoạt động tương tự ở quy mô nhỏ hơn.
Hoạt động bay diễu hành này nhằm chào mừng những thành phố vĩ đại của cuộc cách mạng Mỹ.
Người dân có thể chiêm ngưỡng máy bay từ một số địa điểm tại các thành phố nói trên.